Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tới 6 giờ ngày 1 tháng 5, cả nước tiếp tục không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Hôm nay là tròn 15 ngày liên tiếp Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 270 ca mắc đến 6 giờ ngày 1 tháng 5, có số ca điều trị khỏi là 219 ca, chiếm 81%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 36 ca, chiếm 13%.
Số ca có kết quả xét nghiệm lần 1 âm tính với SARS-CoV-2 là 10 ca, chiếm 4%.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần trở lên âm tính với SARS-CoV-2 là 5 ca, chiếm 2%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 47.735 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 272 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 12.246 người.
cách ly tại nhà nơi lưu trú ba mươi năm hai trăm mười bảy người